Theo nguồn tin riêng, cựu giám đốc Công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca vừa có đơn xin kháng cáo bản án sơ thẩm mà Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên vừa qua.
Cùng với ông Đỗ Hữu Ca còn có vợ chồng trùm hóa đơn đỏ Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh và cựu Chi cục trưởng Chi cục Thuế huyện Cát Hải Nguyễn Đình Đương cũng gửi đơn kháng cáo bản án sơ thẩm.
Ngoài chịu hình phạt trên, bị cáo Đinh Xuân Đức phải khắc phục số tiền hơn 41 tỷ đồng, trong đó Đức và Ngọc Anh đã nộp 5 tỷ đồng, tổng số tiền còn lại vợ chồng Đức phải nộp thêm là trên 36 tỷ đồng.

Nào. Nếu đã là giám đốc công an thành phố Hải Phòng đến năm 2019, chắc chắn ông ca phải cập nhật tất cả kiến thức cơ bản này.
Vì vậy ông cho rằng mình suy nghĩ pháp luật lỗi thời là có phần hơi lạ.
Ông Ca từng là một vị tướng công an rất quyết liệt trong đánh án.
Có thể ông cũng có nhiều kiến thức và kỹ năng trong tố tụng hình sự.
Nhưng chủ yếu ở vai trò bên buộc tội.
Khi ở vào vị trí bên thế yếu, phải tự gỡ tội.
Ban đầu ông tự tin một cách rất hùng hồn rằng những lời khai nại của mình có thể qua mắt lưới pháp luật.
Nhưng sau một đêm lượng giá, ông ca đã tự quay đầu.
Cú quay đầu này đã kịp cho ông có cơ hội thấy bờ với mức án 10 năm tù.
Ông Ca bị truy tố khoảng 4 điều 174 Bộ luật hình sự với khung hình phạt 12 đến 20 năm tù hoặc tù chung thân.
Khung liền kề của điều luật này là khoản 3 có khung hình phạt từ 7 đến 15 năm tù.
Khoảng 1 điều 54 Bộ luật Hình sự quy định, tòa án có thể quyết định một hình phạt dưới mức thấp nhất của khung hình phạt được áp dụng.
Nhưng phải trong khung hình phạt liền kề nhẹ hơn của điều luật.
Khi người phạm tội có ít nhất hai.
Tình tiết giảm nhẹ quy định tại khoản 1 điều 51 của bộ luật này.
Ông Ca có 3 tình tiết giảm nhẹ, đều thuộc khoản 1 điều 51 Bộ luật hình sự.
Đó là người phạm tội tự nguyện sửa chữa, bồi thường thiệt hại hoặc khắc phục hậu quả, điểm B.
Người phạm tội thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, điểm S.
Tình tiết này có được sau khi ông ca quay đầu nhận tội.
Và người phạm tội là người có thành tích xuất sắc trong sản xuất, chiến đấu, học tập hoặc công tác, điểm V.
Có lẽ vì thế mà tòa đã áp dụng khoản 1 điều 54 Bộ luật hình sự để xử cho ông ca mức án 10 năm tù.
Dưới mức thấp nhất của khung hình phạt mà ông bị truy tố.